Trước nguy cơ ô nhiễm rác thải nhựa ngày càng nghiêm trọng, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản chỉ đạo các cơ quan đơn vị và cộng đồng dân cư phát động phong trào chống rác thải nhựa trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, với khẩu hiệu hành động nói không với sản phẩm nhựa dùng một lần, phong trào được triển khai tuyên truyền sâu rộng trong các cơ quan, đơn vị và cộng đồng dân cư về nguy cơ ô nhiễm từ rác thải nhựa.
Từ đó giúp người dân từ bỏ thói quen sử dụng túi ni lông và các sản phẩm nhựa khó phân hủy. Đồng thời huy động cộng đồng tích cực tham gia thu gom, phân loại rác thải nhựa để vận chuyển đến nơi xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng công nghệ sản xuất các sản phẩm thân thiện với môi trường, thay thế túi ni lông, sản phẩm nhựa sử dụng một lần và đăng ký tham gia thực hiện phong trào chống rác thải nhựa trong đơn vị do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức.